Bộ Y tế cho biết trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Nhu cầu sử dụng bộ xét nghiệm SARS-CoV-2, máy SPO2 tăng cao dẫn đến việc khan hiếm nguồn cung.
Có hiện tượng là đầu cơ găm hàng hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán bất hợp lý.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên vừa ký văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ cho phòng chống dịch COVID-19 cụ thể như sau.
Đối với các đơn vị sản xuất kinh doanh trang thiết bị y tế, chủ động tăng cường hoạt động sản xuất kinh doanh.
Khả năng cung ứng trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín, đặc biệt đối với bộ xét nghiệm sars cov hai.
Máy đo nồng độ bão hòa oxy trong máu SPO2. Đảm bảo bình ổn các giá các trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá khi nhu cầu trong nước đang tăng cao, gây khan hiếm thị trường.
Về phía các cơ quan chức năng, quản lý thị trường.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết.
Kiểm tra các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường để đầu cơ găm hàng.
Mua gom hàng hóa hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín bất hợp lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tại Lào Cai, hai đối tượng Tháo A Dơ và Vàng A Cha cùng chú tại thị xã Sapa.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một bánh heroin, hai xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đưa các đối tượng và tăng vật kể trên về trụ sở để tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cha khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cha đã rủ Thảo A Dơ đi mua một bánh heroin với giá 120 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông.
Không rõ lai lịch với giá 160 triệu đồng một bánh.
Khi đến địa phận Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Tỉnh Quảng Nam cho phép mở trở lại đối với nhiều loại hình dịch vụ, trong đó có karaoke.
Bên cạnh một số cơ sở kinh doanh chấp hành nghiêm các quy định.
Một số cơ sở kinh doanh vẫn cố tình vi phạm, trong đó có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Với tinh thần tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh Quảng Nam đã đấu tranh triệt phá nhiều vụ án liên quan đến ma túy.
Mới đây nhất, ngày 14 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New 86 tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Do ông Trương Công Danh, chú tại An Sơn, Tam Kỳ làm chủ.
Qua test nhanh phát hiện 40 trường hợp dương tính với ma túy.
Lực lượng công an lập biên bản vi phạm đối với chủ cơ sở kinh doanh.
Về quản lý hoạt động kinh doanh karaoke để xảy ra hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khu vực do mình quản lý.
Cơ sở kinh doanh karaoke hoạt động quá giờ quy định.
Đáng chú ý, có 4 người dương tính với COVID-19, trong số đó có 3 nhân viên của cơ sở.
Sau khi mà một số địa phương cho mở lại các hoạt động về kinh doanh có điều kiện.
Nhất là cái cơ sở karaoke, các cái quán bar, các cái cơ sở massage.
Thì chúng tôi phát hiện là những cái vi phạm chủ yếu hiện nay đó là để cho thanh thiếu niên.
Lợi dụng các cơ sở này để tụ tập đông rồi là sử dụng trái phép các chất cấm.
Từ đầu tháng 2 đến nay, lực lượng công an Quảng Nam đã phát hiện 12 vụ mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép chân ma túy tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Điều này cho thấy các đối tượng đã lợi dụng trạng thái bình thường mới.
Gia tăng các hoạt động sử dụng ma túy tại các điểm karaoke.
Vui chơi giải trí, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Khiến cho công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trở nên phức tạp hơn.
Để chấn chỉnh vi phạm tại các cơ sở kinh doanh này, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở.
Chủ động tăng cường phối hợp các cơ quan chức năng kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh tăng cường công tác kiểm tra.
Hướng dẫn các chủ cơ sở kinh doanh.
Các dịch vụ này có các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid.
Đồng thời với đó thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng tăng cường công tác nắm tình hình.
Kiểm tra để xử lý nghiêm các cơ sở mà có cái biểu hiện để các hoạt động vi phạm.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm các quy định về an ninh trật tự.
Trong hoạt động kinh doanh có điều kiện, nhất là mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Chứa chấp hoạt động phạm tội ma túy có ý nghĩa quan trọng.
Vừa đảm bảo tính răn đe, vừa nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân trong công tác này.
Sau 2 ngày đêm triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được nghi can gây ra vụ án giết người.
Hiếp dâm cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào dạng sáng ngày 20 tháng 2.
Tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Nghi can gây án là Mố Điện, 27 tuổi, trú tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông.
Mẫu điện là cháu gọi nạn nhân bằng gì.
Công an Khánh Hòa nhận được tin báo về một vụ án giết người.
Tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông vào lúc giờ ngày 20 tháng 2.
Nạn nhân là một phụ nữ 54 tuổi bị giết, bị xâm hại thân thể và bị cướp mất tài sản.
Khẩn trương điều tra, công an Khánh Hòa nhanh chóng khoanh vùng.
Và xác định được nghi can gây án là Mấu Điện. Đến.
Chiều ngày 22 tháng 2, lực lượng điều tra đã bắt được Mấu Điện.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một khu vực hẻo lánh thuộc xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm.
Bước đầu đối tượng khai nhận sau khi uống rượu thì đến nhà nạn nhân xin tiền không được.
Nên đã bóc cổ sát hại nạn nhân, sau đó thực hiện hành vi hiếp dâm.
Rồi lục tài sản lấy đi 500 đồng.
Quá trình chạy trốn, đối tượng đã mua và uống thuốc trừ sâu tự tử nhưng không chết.
Cơ quan công an đã đưa đối tượng đến cơ sở y tế để kiểm tra sức khỏe.
Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vừa tổ chức họp dân và công bố quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với một người dân ở ấp Mỹ Tân, xã Trần Thới.
Về hành vi cung cấp thông tin giả đến cơ quan chức năng.
Trước đó, người này trình báo bị cướp phương tiện xe hai bánh trên tuyến quốc lộ 1.
Thuộc địa bàn giáp danh giữa thị trấn Cái Nước và xã Trần Thới.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Cái Nước xác định không có xảy ra vụ cướp như ông này trình báo.
Thông tin giả trên đã gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Căn cứ theo quy định của pháp luật, công an huyện Cái Nước ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với người đàn ông này số tiền 2,5 triệu đồng và yêu cầu cam kết không tái phạm hành vi trên.
Công an tỉnh Tiền Giang cũng vừa cho biết đã bắt giữ Lê Thị Anh Đào sinh năm 1958.
Là đối tượng có lệnh truy nã về tội đánh bạc.
Vào năm 2007, Đào.
Công an thành phố Mỹ Tho bắt quả tang về hành vi đánh bạc và bị Tòa án Nhân dân thành phố Mỹ Tho tuyên án 7 năm tù giam.
Trong thời gian chấp hành án phạt tù, Đào bị bệnh và được cho tại ngoại để điều trị bệnh tại nhà.
Trong thời gian tại ngoại, Đào đã bỏ trốn. Sau đó, Công an tỉnh Tiền Giang ra quyết định truy nã đối với Lê Thị Anh Đào.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 22 tháng 2 năm 2022, lực lượng công an đã bắt giữ Đào.
Tại khu phố 8, phường 5, thành phố Mỹ Tho và tiến hành bàn giao cho trại tạm giam công an tỉnh thụ lý theo thẩm quyền.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Lâm Xá 4, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo thẳng 2 cm dưới đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.